Tối ngày 26 tháng 9 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, Hội người Việt Nam tại thủ đô Viêng Chăn phối hợp với chùa Phật Tích tổ chức chương trình Đêm hội Trăng Rằm dành cho con em người Việt Nam tại Lào vui đón Tết Trung thu.
Hoạt động vui đón Tết Trung thu được tổ chức thường niên đã trở thành hoạt động văn hóa quen thuộc, luôn được con em cộng đồng người Việt Nam tại Lào chờ đón.
Đồng thời là cầu nối để văn hóa Việt Nam lan tỏa đến gần hơn với người dân thủ đô Viêng Chăn của Lào.
Các em thiếu niên nhi đồng được thưởng thức màn múa lân sôi động, các tiết mục văn nghệ đặc sắc do Ban văn nghệ chùa Phật Tích ở thủ đô Viêng Chăn.
Các em học sinh trường song ngữ Lào Việt Nam Nguyễn Du, trường mầm non Tôn Ca biểu diễn.
Theo đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Lào, dịp Tết Trung thu năm nay, tại thủ đô Viêng Chăn, hoạt động vui đón Tết Trung thu dành cho các em thiếu niên nhi đồng.
Được tổ chức ở nhiều nơi như chùa Phật Tích, chùa Bàng Long, trường song ngữ Lào Việt Nam Nguyễn Du, với chương trình phong phú và ý nghĩa cùng nhiều phần quà hấp dẫn.